Thời gian gần đây, các đối tượng lừa đảo đã lợi dụng hình thức vay tiền online với điều kiện dễ dàng.
Lãi suất thấp làm mồi nhử cho nên rất nhiều người đã sập bẫy.
Theo đó, kẻ xấu đã dụ khách hàng cài app vay tiền online.
Các ứng dụng này có gắn mã độc để đánh cắp dữ liệu trong điện thoại của khách hàng.
Như là danh bạ hay những nội dung nhạy cảm khác.
Từ đó các đối tượng ép khách hàng phải trả số tiền lớn hơn nhiều so với khoản vay.
Nếu không, các đối tượng sẽ nhắn tin với nội dung xấu cho những người thân, bạn bè của nạn nhân.
Do đó người dân cần nâng cao cảnh giác trước những thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi của tội phạm mạng.